Tổng cục Thống kê đang triển khai việc đánh giá lại quy mô GDP một cách sát thực hơn.
Theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.
Việc đánh giá lại quy mô GDP lần này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Khi Việt Nam đang xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội cho 10 năm tới.
GDP là chỉ tiêu kinh tế vĩ mô quan trọng nên trong quá trình biên soạn.
Bất cứ quốc gia nào cũng phải rà soát, đánh giá lại cả trong ngắn hạn và trong dài hạn.
Tại Việt Nam, sự phát triển mạnh mẽ của khu vực kinh tế ngoài nhà nước.
Chưa được phản ánh kịp thời và đầy đủ trong dữ liệu của các cơ quan quản lý nhà nước.
Đây là một nguồn thông tin đầu vào phục vụ việc biên soạn chỉ tiêu GDP hàng năm.
IMF đã hỗ trợ Việt Nam giả soát phương pháp đánh giá lại.
Để có thể nắm bắt được tất cả các số liệu thống kê liên quan đến các doanh nghiệp mới.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ, các doanh nghiệp nước ngoài.
Mà trước đây có thể trong quá trình thống kê về GDP chưa tính được hết.
Và chưa cập nhật được đầy đủ những số liệu này.
để đảm bảo các doanh nghiệp nước ngoài
100% toàn bộ những hoạt động kinh tế ở Việt Nam.
Từ năm 2010 đến nay, nhiều quốc gia như Mỹ, Nga, Đức, Italia.
Đã tiến hành điều chỉnh công bố lại quy mô GDP và các chỉ tiêu vĩ mô khác có liên quan.
Tại Việt Nam, các chuyên gia cho rằng đây là thời điểm tốt.
Để Việt Nam thực hiện đánh giá lại quy mô GDP.
Đánh giá lại quy mô GDP thì nó sẽ ảnh hưởng đến rất nhiều các cái chỉ tiêu có liên quan.
Thì cái câu chuyện.
Phản ứng chính sách đối với việc tăng quy mô GDP là cái câu chuyện tiếp theo.
Mà các cơ quan, bộ ngành, đặc biệt là Chính phủ, Quốc hội, Chính phủ, Đảng và Nhà nước sẽ quan tâm.
Và nó là căn cứ cho cái việc đặt ra những cái chỉ tiêu kế hoạch.
Cũng như là kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như là việc điều hành của chính phủ có cơ sở khoa học hơn và sát thực với thực tế.
Tổng cục Thống kê cho biết trong lần tính toán này.
Phạm vi đánh giá lại GDP không đề cập đến khu vực kinh tế ngầm.
Hay kinh tế bất hợp pháp và theo phương pháp luận thống kê Liên Hợp Quốc khuyến nghị.
Nếu quy mô GDP và GDP bình quân đầu người tăng lên, có thể làm tăng đóng góp của Việt Nam.
Trong các tổ chức quốc tế mà Việt Nam đang là thành viên.